Một trong những nguyên nhân làm tăng chi phí cho doanh nghiệp trong thời gian qua.
Đó là các vấn đề liên quan đến logistics.
Thị trường vận tải chưa minh bạch, thiếu thông tin, giá cước vận tải còn cao.
Phương tiện vận tải còn nhiều hạn chế, công nghệ lạc hậu.
Thiếu phương tiện lớn và phương tiện chuyên dụng khiến hiệu quả khai thác thấp.
Những nguyên nhân này đã được chỉ rõ tại hội nghị toàn quốc về logistics.
Các giải pháp giảm chi phí, kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Với tốc độ tăng trưởng ổn định ở mức 20% một năm, thị trường dịch vụ logistics đã đặt ra yêu cầu.
Cấp bách về bảo đảm các nguồn lực cần thiết nhằm tận dụng tối đa lợi thế để phát triển.
Hiện kết nối hạ tầng giao thông bước đầu đã đáp ứng sự phát triển của ngành vận tải.
Nhưng vẫn thiếu đồng bộ, nhất là hệ thống cảng biển với hệ thống đường bộ, đường sắt.
Và hệ thống dịch vụ sau cảng biển.
Bên cạnh đó, sự kết nối giữa các nhà cung cấp dịch vụ cũng còn kém, dẫn đến tình trạng vận tải một chiều. Cái kết nối giữa các nhà cung.
Cấp dịch vụ logistics với nhau thì ở đây nó có một cái tập quán là cái sự phối hợp và sự kết nối của các bản thân các doanh nghiệp logistics còn đang yếu. Hợp tác qua các sàn giao dịch vận tải và sàn giao dịch dịch vụ. Hiện nay Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có những cái sàn giao dịch, tuy nhiên là chưa đủ hấp dẫn cho các doanh nghiệp dịch vụ logistics và đâu đó cái tập quán còn e ngại giữa cái sự phối hợp lẫn nhau của khách hàng để tham gia các sàn giao dịch nó còn yếu. Gánh nặng chi phí hiện đang là rào cản lớn nhất đối với doanh nghiệp.
Trong đó, chi phí logistics cao là một trong những rào cản lớn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức cạnh tranh của nền kinh tế. Việc đầu tư chưa hợp lý cho các phương thức vận tải, đồng thời việc kết nối kém đã góp phần làm tăng chi phí vận tải.
Chúng ta làm đường bộ là chính không chứ 90%.
Còn lại các hình thức vận tải khác chỉ dưới 10% mà thôi.
Đây phải nhận thức từ trung ương đến địa phương của chúng ta.
Nhất là những địa phương mà có điều kiện như đồng bằng sông Cửu Long, sông nước.
Rồi nhiều địa phương khác trong cả nước này.
Sự rời rạc này nó làm cho cái nền kinh tế nó chi phí rất cao.
Tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu các đại biểu phát biểu làm rõ về chính sách thực thi.
Việc hạ tầng và kết nối hạ tầng trong lĩnh vực giao thông.
Thúc đẩy phát triển logistics, làm sao để phát huy được tiềm năng và lợi thế.
Nhằm nâng cao hiệu quả và liên kết các chuỗi đầu tư vào các công trình.
Nâng cao thị phần, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế của đất nước.